Từ 0 giờ ngày 30 tháng 4, tỉnh Hà Giang đã dỡ lệnh phong tỏa đối với tất cả các khu vực cách ly y tế trên địa bàn tỉnh.
Các khu vực kết thúc phong tỏa cách ly y tế bao gồm Bệnh viện Đa khoa huyện Đồng Văn, thị trấn Phố Bảng.
Xã Phố Là thuộc huyện Đồng Văn và trạm y tế xã Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên.
Qua mười 14 ngày, Hà Giang không phát hiện thêm trường hợp nào dương tính với COVID-19.
Riêng đối với trường hợp bệnh nhân số 268, qua 3 lần xét nghiệm đều cho kết quả âm tính, tình trạng sức khỏe hiện nay ổn.
Là tín hiệu đáng mừng, song tỉnh Hà Giang cũng quyết liệt chỉ đạo người dân đề cao kỷ luật.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, không chủ quan lơ là.